Tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa, Học viện Hải quân phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Khánh Hòa tổ chức Ngày hội Thanh niên hiến máu tình nguyện năm 2000.
Trong thời gian qua, Học viện Hải quân là đơn vị luôn dẫn đầu phong trào vì cuộc sống cộng đồng của tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó, hiến máu tình nguyện là một hoạt động được tuổi trẻ học viện hưởng ứng mạnh mẽ nhất.
Đợt hiến máu tình nguyện lần này đã có hơn 500 đoàn viên thanh niên đăng ký hiến máu và cung cấp cho Trung tâm Huyết học và Truyền máu tỉnh Khánh Hòa hơn 500 đơn vị máu.
Đây là lần thứ hai năm 2018, Tuổi trẻ Học viện Hải quân đồng hành cùng với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Khánh Hòa tổ chức hiến máu tình nguyện, là dịp rất quan trọng nhằm góp phần cung cấp lượng máu cần thiết cho các bệnh viện của tỉnh Khánh Hòa.
Qua đó tuyên truyền, giáo dục và phát huy truyền thống tương thân tương ái.
Tinh thần sung kích của tuổi trẻ vì cuộc sống cộng đồng của cán bộ, đoàn viên thanh niên Học viện Hải quân trong thực hiện nghĩa cử cao đẹp với thông điệp hiến máu cứu người, một nghĩa cử cao đẹp.